Số liệu theo Tổng điều tra toàn quốc năm 2020 cho thấy chiều cao trung bình của thanh niên Việt Nam đạt 168,1 cm với nam giới và nữ giới đạt 156.
So với kết quả của 10 năm trước, nam thanh niên cao trung bình 164,4 cm, tăng 3,7 cm.
Năm 2010, nữ thanh niên chỉ cao trung bình 153,6 cm thì sau 10 năm, chiều cao này đã tăng lên 2,6 cm.
Chiều cao trẻ em thành phố cao hơn 2 cm so với trẻ em nông thôn, đặc biệt là vùng nông thôn nghèo, vùng hay xảy ra thiên tai và miền núi.
Có 4 giai đoạn chính phát triển chiều cao ở trẻ. Trong đó giai đoạn vượt trội là giai đoạn 1.000 ngày đầu đời, quyết định 60% chiều cao khi trưởng thành.
Và giai đoạn tuổi dậy thì, trẻ có thể tăng 8 đến 12 cm mỗi năm cho đến năm 20 tuổi.
Cha mẹ hoặc người thân nên biết để hỗ trợ trẻ phát triển tốt nhất trong những giai đoạn quan trọng. Cùng lắng nghe những chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn, Viện.

viện trưởng viện y học ứng dụng việt nam phó tổng thư ký tổng hội y học việt nam để hiểu rõ hơn về vấn đề này
Tăng trưởng nhanh nhất ấy, chính là giai đoạn nằm trong bụng mẹ.
Chúng ta tưởng tượng thế này, trong có 9 tháng mang thai thôi, hơn 9 tháng thôi, là thai nhi đã phát triển lên đến chiều dài là khoảng 50 cm.
Với ta là chiếm đến khoảng tầm cỡ khoảng xấp xỉ là khoảng phần 3 so với cả hơn gần 1/3 so với cả cái tầm vóc của con người của chúng ta rồi.
Tiếp theo là 2 năm đầu đời, tức là từ khi sinh ra đến khi 24 tháng tuổi.
Và chúng ta đưa ra một con số thế này để các bà mẹ rất dễ nhớ này.
9 tháng thì là 50 cm. Xong tiếp theo 12 tháng tiếp theo thì là một nửa của 25 cm, của 50 cm đấy.
Tức là trong cái năm đầu đời đấy sẽ tăng lên thêm 25 cm nữa.
Và đến năm tiếp theo nữa, tức là từ 1 tuổi đến 2 tuổi đấy, thì lại tăng một nửa của cái năm đầu đời, tức là 12,5 cm.
Chúng ta rất là nhớ, rất là dễ đúng không ạ?
Này, xong một nửa của 50 là 25 này và một nửa của 25 là 12,5.
Như vậy là chúng ta biết rằng là trong.
Ngày đầu đời mà chúng tôi thường hay dùng đấy.
Ngày đầu đời được định nghĩa là thế này, 9 tháng mang thai.
Và cộng với cả 24 tháng khi mà trẻ sinh ra, tổng cộng là 33 tháng.
Ngày đầu đời đấy thì đứa trẻ đấy đã tăng thêm là 50 cộng với 25 và cộng với 12,5 nữa.
Đã lên xít soát là tầm cỡ khoảng gần 90 cm rồi.
Và chúng ta biết là với cái chiều cao, chiều dài của trẻ 90 cm.
Lúc ấy đã hơn là một nửa chiều cao của khi trưởng thành.
Vì vậy cái giai đoạn đấy là giai đoạn cực nhanh và cực kỳ quan trọng.
Nếu như bỏ qua cái giai đoạn đấy, ví dụ như trẻ phát triển chậm về chiều cao chẳng hạn.
Sau này thì bù về cân nặng thì dễ, nhưng bù về chiều cao nó sẽ chậm hơn.
Rồi bắt đầu sau khi 2 tuổi thì trẻ sẽ tăng tốc như thế nào?
Thì trung bình ấy, lúc đấy trẻ bắt đầu tốc độ tăng chiều cao nó sẽ chậm lại.
Đầu tiên là xuống khoảng 7 cm, xuống 6 cm và nó cứ quanh quẩn khoảng 5-6 cm một năm như vậy.
Đến cái giai đoạn trước dậy thì sẽ có tăng lên một chút, khoảng 7 đến 8 cm một năm.
Nhưng mà ngay đến.
Giai đoạn dậy thì, ví dụ như trẻ gái chẳng hạn, đến giữa giai đoạn dậy thì là tốc độ bắt đầu giảm đi rất là nhiều.
Còn trẻ trai ấy, thì đến cuối giai đoạn dậy thì là bắt đầu giảm tốc độ.
Ví dụ như là đến 15 tuổi chẳng hạn thì trung bình trẻ sẽ chỉ lên cỡ khoảng 5,3 cm một năm thôi.
Đến 16 tuổi thì thậm chí là lên chỉ hơn 3 cm một năm.
Và đến 17 tuổi thì chỉ còn 2,3 cm một năm.
Và thông thường ấy thì có thể đến 21 tuổi.
Tuy nhiên thì hiện nay cái xu hướng là dậy thì sớm.
Thế vì vậy có thể.
Nhiều trẻ chỉ đến khoảng 18, 19 tuổi đã dừng cái phát triển chiều cao.
Như vậy chúng ta thấy rằng là cân nặng thì phát triển cả đời.
Nhưng chiều cao thì nó có giai hoạn đoạn thôi.
Và nó có cái thời hạn như vậy.
Chính vì thế cái sự quan tâm đến phát triển chiều cao của con là rất là quan trọng đối với các bậc cha mẹ.
Sữa là thực phẩm dinh dưỡng, cung cấp năng lượng, chất béo, vitamin cho con người.
Đối với trẻ trong độ tuổi mầm non, sữa đóng vai trò quan trọng trong việc phát triển thể chất của trẻ.
Chúng ta biết rằng là sữa thì bản chất nó là một thực phẩm.
Đương nhiên là trẻ muốn phát triển tốt thì trẻ cần phải có năng lượng cũng như là các chất vi khoáng để mà tăng trưởng chiều cao.
Thế vì vậy sữa nó sẽ đóng một vai trò quan trọng trong cái chế độ dinh dưỡng hàng ngày.
Tất nhiên là trẻ cũng có thể lấy các vi khoáng tăng chiều cao từ các thực phẩm khác.
Tuy nhiên thì chúng ta biết rằng là các thực phẩm khác ấy thì đôi khi hàm lượng của các vi khoáng đấy nó không cao.
Thứ hai nữa là vấn đề về hấp thu.
Thì ở trong sữa hấp thu khá là tốt.
Chính vì vậy chúng tôi nói rằng là sữa có một vai trò quan trọng trong cái vấn đề về hỗ trợ trong.
Nó nằm ở trong cái thành phần của bữa ăn hàng ngày.
Và từ đấy nó có thể hỗ trợ cho phát triển chiều cao.
Hiện nay, trên thị trường có nhiều loại sữa dành cho trẻ để các mẹ lựa chọn và được quảng cáo thần thánh hóa lên với các công dụng tuyệt vời.
Có rất nhiều yếu tố liên quan đến sự phát triển chiều cao của trẻ.
Nếu chỉ quan tâm đến việc cho trẻ uống nhiều sữa để phát triển chiều cao thì chưa đủ.
Ngoài ra, còn nhiều yếu tố quan trọng giúp trẻ phát triển chiều cao như gen di truyền, chế độ ăn uống cân bằng, hợp lý, đa dạng thực phẩm, giàu vitamin và chất khoáng.
Cùng với đó là chế độ tập luyện, nghỉ ngơi hợp lý.
Sau đây là chia sẻ của chuyên gia giúp các mẹ có phương pháp lựa chọn cho con loại sữa phù hợp.
Tuy nhiên thì những quảng cáo mà như vừa rồi biên tập viên có đề cập ấy là chỉ cần sữa thôi để mà tăng chiều cao ấy, thế thì nó không đơn giản như thế.
Chúng ta biết rằng là cái tăng trưởng chiều cao ấy nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố.
Chúng tôi nói là yếu tố đầu tiên, yếu tố quan trọng nhất là yếu tố gen.
Thì thông thường ấy thì dưới 5 tuổi thì chưa có ảnh hưởng yếu tố gen.
Ví dụ như Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra một cái giới hạn trung bình thì thông thường là ở dưới 5 tuổi ấy, thì nếu mà chúng ta nuôi dưỡng tốt.
Thì hầu hết tất cả các trẻ em châu lục đều phát triển trong một giới hạn là tương tự nhau.
Nhưng mà sau 5 tuổi bắt đầu có yếu tố ảnh hưởng từ yếu tố gen.
Ví dụ như cha mẹ mà cao, cha cao 1m60, mẹ cao.
1m50 chẳng hạn thì con không thể vượt đến 1m8, 1m90 được.
Chúng ta biết là như vậy.
Thế thì yếu tố gen nó sẽ ảnh hưởng ở giai đoạn sau.
Tuy nhiên ấy, thì chúng ta thấy thế này, yếu tố gen tuy là yếu tố quan trọng nhất, ảnh hưởng mạnh nhất.
Nhưng nó không phải là cái yếu tố quyết định duy nhất.
Ví dụ như chẳng hạn dinh dưỡng, nó là yếu tố thứ hai.
Nhưng nó lại là yếu tố quan trọng nhất là bởi vì yếu tố đấy chúng ta có thể tác động vào được.
Hiểu thế này, gen nó sẽ quy định một khoảng.
Và trong cái khoảng đấy dinh dưỡng và các yếu tố khác, ví dụ như vấn đề về nhiễm trùng, vấn đề về sử dụng thuốc.
Rồi những vấn đề về tập luyện thể dục thể thao thì nó sẽ giúp cho đứa trẻ nằm ở đâu trên đấy.
Vì vậy chúng tôi hay dùng cái này.
Dinh dưỡng ấy, nó một cái vai trò làm tối ưu hóa được cái chiều cao trong cái khoảng gen quy định.
Đấy là rất là quan trọng.
Và ở đây ấy, thì chúng tôi phải nói rằng là dinh dưỡng quan trọng như vậy.
Nhưng mà trong đấy thì nó sẽ phải phụ thuộc vào các thành phần nào giúp tăng trưởng chiều cao.
Thì thông thường ấy, các nghiên cứu hiện nay hoặc tạp chí Lancet cũng như là Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra các khuyến nghị thì nó gồm một số yếu tố như thế này.
Về dinh dưỡng thì nó sẽ có một số yếu tố.
Thứ nhất là protein, tức là chất đạm.
Nếu mà trẻ em thiếu chất đạm thì không thể phát triển đầy đủ được.
Thứ hai là các khoáng chất.
Khoáng chất thì bao gồm có canxi, sắt, kẽm và các Vitamin.
Bao gồm có vitamin A, vitamin D, vitamin K2.
Đấy là 7 yếu tố quan trọng nhất.
Còn lại thì các yếu tố khác.
Có đóng góp vai trò, nhưng những cái vai trò của nó có thể không rõ ràng.
Và 7 cái chúng tôi nói ấy, thì nó nằm ở trong nhiều thực phẩm, không riêng về sữa.
Tuy nhiên thì trong sữa ấy, thì một số loại thì chúng đương nhiên là cái hàm lượng nó sẽ cao hơn các thực phẩm khác.
Thế vì vậy chúng tôi phải xin nhấn mạnh rằng là sữa đóng góp một vai trò quan trọng trong bữa ăn nhưng không phải là vai trò duy nhất.
Và nó cũng hoàn toàn cũng có thể có một chế độ ăn đóng góp vào đấy.
Nhưng mà nghĩa rằng là chúng ta cần phải có thêm nhiều những yếu tố khác.
Để mà có thể phối hợp, để có thể tối ưu hóa.
Vì vậy những cái quảng cáo mà theo nghĩa rằng là uống một loại sữa nào đấy mà chỉ cần như thế để mà tăng trưởng chiều cao ấy, thì thực sự nó bị thổi phồng một cách thái quá.
Và chúng tôi hoàn toàn là những chuyên gia, chúng tôi có khuyến nghị đối với những người dân nên hiểu rõ của vai trò với bữa ăn, vai trò của sữa trong cái sự tăng trưởng của con mình.